Thưa quý vị, TikTok hiện là một trong những nền tảng phổ biến hàng đầu.
Thế nhưng đây cũng là một nơi tồn tại những video rác khiến nhiều lần dư luận phải dậy sóng.
Trước tình trạng này, Bộ Thông tin và Truyền thông cho biết vào đầu tháng 5 tới.
Sẽ phối hợp với các bộ ngành kiểm tra toàn diện TikTok tại Việt Nam.
Vâng, quá trình kiểm tra thì nếu như mà không tuân thủ quy định pháp luật của Việt Nam.
Thì TikTok sẽ không được chào đón tại Việt Nam.
Thông tin này thì ngay lập tức đã thu hút được sự chú ý của cư dân mạng.
Và tất cả đều mong muốn là TikTok phải sớm được làm sạch.
Để mang lại những giá trị tích cực cho cộng đồng và cho xã hội tại Việt Nam.
Vượt qua Facebook, Instagram hay Twitter, TikTok gây ấn tượng với người dùng.
Bằng giao diện video dễ xem, lôi cuốn và nền tảng nội dung liên tiếp.
Không khó để bắt gặp một video với nội dung tục tĩu xuất hiện trên TikTok.
Cư dân mạng cũng cho rằng TikTok còn là địa điểm lý tưởng.
Để các thầy bói, bà đồng tuyên truyền, hút khách.
Các video này xuất hiện nhiều không kém nội dung tục tĩu.
Thậm chí đã từng có video trở nên nổi tiếng thành hot trend trên mạng xã hội.
Tài khoản có tên Thúy Nguyễn bình luận.
Nội dung càng dung tục, càng phản cảm thì càng thu hút người xem, lan truyền rộng.
Một tài khoản khác có tên Long Phi cũng đưa ra quan điểm tương tự.
Mình là người lớn mà đôi khi xem còn thấy đỏ mặt vì có quá nhiều nội dung.
Cái nguy hại là người dùng còn có thể xem video này ngay cả khi không đăng nhập vào ứng dụng.
Vậy nên dù tôi có xóa tài khoản, nhưng các con vẫn vào xem được.
Điều đáng nói là các video này xuất hiện với tần suất lớn.
Và nếu đã xem một vài video, thuật toán của TikTok sẽ đề xuất rất nhiều kênh và video có nội dung tương tự.
Sợ nhất giới trẻ, mà ngay cả các cháu mới học tiểu học thôi cũng suốt ngày xem TikTok rồi bắt chước làm theo.
Chưa phân biệt được đúng sai thế nào.
TikTok là nền tảng mới vào Việt Nam từ năm 2019 và năm 2020, bắt đầu phát triển mạnh trong dịch COVID-19.
Theo phía TikTok báo cáo, hiện có khoảng 45 triệu người dùng.
Theo cư dân mạng, làm sạch TikTok là điều cần làm ngay lúc này để ngăn chặn sự tác động xấu của TikTok tới giới trẻ.
Các cơ quan chức năng cần mạnh tay để TikTok không trở thành một vấn nạn với những nội dung nhảm nhí, xuyên tạc, vi phạm pháp luật.
Bình luận.
Về nội dung này, một số tài khoản mạng xã hội chia sẻ.
Nội dung bẩn lan truyền mạnh trên TikTok xuất phát từ một trong những nguyên nhân chính là nền tảng cho phép người dùng đăng ký quá dễ dãi và ẩn danh.
Cần phải siết chặt việc này.
Nếu TikTok đưa ra các chế tài trong việc tạo tài khoản, người dùng phải sử dụng tên thật và cung cấp giấy tờ cá nhân sẽ hạn chế được tình trạng tạo nick ảo tràn lan.
Lúc đó sẽ không dám làm chuyện bậy vì cơ quan chức năng dễ dàng xử phạt.
Muốn hạn chế, đầu tiên nền tảng phải có bộ lọc.
Nội dung tốt và quản chặt việc tạo tài khoản.
Bộ Thông tin Truyền thông cho biết đã nhiều lần làm việc với TikTok về tình trạng lan truyền các video có nội dung xấu độc.
Một mặt họ vẫn hợp tác trong việc gỡ các nội dung sai phạm.
Tuy nhiên, TikTok chưa chủ động kiểm soát, ngăn chặn ngay từ đầu, thậm chí né tránh việc làm sạch nền tảng.
Đồng tình với khẳng định của Bộ Thông tin Truyền thông, nếu không tuân thủ pháp luật, TikTok sẽ không được chào đón ở Việt Nam.
Thật sự tôi thấy giá trị của TikTok mang lại cho cuộc sống không nhiều.
Ngược lại làm ảnh hưởng rất xấu tới giới trẻ. Cấm là đúng.
Không chỉ ảnh hưởng tinh thần, nhận thức mà nhiều trend trên TikTok còn gây hại tới tính mạng trẻ em khi chúng bắt chước làm theo.
Tôi đề nghị TikTok phải siết chặt việc quản lý các nội dung đăng trên nền tảng.
Theo tôi, nên loại bỏ trang TikTok ra khỏi xã hội, như một số nước phát triển cũng cấm.
Quá ủng hộ, phải làm thật mạnh mẽ hơn nữa.
Tin nhanh, tác động rất nhanh, rất lớn, chứ không đơn giản như ta tưởng.
Nếu tin tốt có tính giáo dục thì quá ích lợi, ngược lại thì rất tai hại.
Tôi ủng hộ quan điểm của bạn, không tuân thủ pháp luật Việt Nam thì cấm luôn.
Bộ Thông tin Truyền thông cho biết sẽ triển khai một loạt các biện pháp quyết liệt, đồng bộ cả về kinh tế, kỹ thuật, pháp lý.
Hiện Bộ Thông tin Truyền thông đã lập kế hoạch kiểm tra với các nội dung về quản lý nội dung TikTok.
Tại sao nội dung độc hại lan truyền? Trách nhiệm của TikTok như thế nào với việc này?
Về phía TikTok, đơn vị này cũng cho biết sẽ cập nhật tiêu chuẩn.
Cộng đồng vào cuối tháng 4 nhằm bảo vệ sự an toàn của người dùng.
Đồng thời cam kết sẽ xử lý những nội dung và tài khoản vi phạm tiêu chuẩn cộng đồng hoặc điều khoản dịch vụ.
Cộng đồng mạng đang mong chờ, kỳ vọng vào một cuộc cách mạng đối với việc làm sạch các nền.